Vụ mật ong nhãn năm nay, người nuôi ong ở tỉnh Hưng Yên được mùa, sản lượng mật ong nhãn ước đạt khoảng 200 tấn.
Tăng hơn 15% so với cùng kỳ năm trước và giá bán khoảng 100.000 đồng một kg.
Hưng Yên là tỉnh có diện tích trồng nhãn lồng đặc sản lớn nhất cả nước, ước khoảng 3.500 hectare.
Có nghề truyền thống nuôi ong lấy mật.
Để giữ gìn phát triển thương hiệu mật ong hoa nhãn, tỉnh Hưng Yên đã xây dựng bộ tiêu chí.
Quảng bá nhãn hiệu mật ong hoa nhãn và hỗ trợ mở rộng vùng trồng nhãn sản xuất theo quy định VietGAP.
Ở huyện Khói Châu, thành phố Hưng Yên để góp phần nâng cao năng suất chất lượng mật ong nhãn.